Cách đây đúng một năm, Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á-Âu EAEU chính thức có hiệu lực pháp lý.
Hiệp định đã mở ra một giai đoạn mới trong phát triển quan hệ thương mại song phương, góp phần tạo thêm động lực để kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Một năm đã trôi qua, hiệp định FTA đã mang lại hiệu quả kinh tế cho Việt Nam, đặc biệt là những mặt hàng thủy sản xuất khẩu.
Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, tính từ đầu năm 2017 đến hết tháng 8 năm 2017, EU trở thành thị trường nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam.
Giá trị xuất khẩu tôm của Việt Nam sang EU trong giai đoạn này đạt 483,6 triệu đô la Mỹ, tăng 30% so với cùng kỳ năm 2016.
Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, 8 tháng năm 2017, EU vươn lên trở thành thị trường nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam.
giá trị xuất khẩu tôm sang eu trong giai đoạn này đạt bốn trăm tám mươi ba sáu triệu usd tăng ba mươi so với cùng kỳ năm hai nghìn mười sáu

Tính tới tháng 8 năm nay, ba thị trường nhập khẩu lớn nhất của tôm Việt Nam là Anh, Hà Lan và Bỉ trong khối EU đều tăng trưởng ở mức hai con số, lần lượt 46,5%, 47,8% và 34.
Giá trị xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU tính tới hiện tại khá tích cực do người tiêu dùng EU ưa chuộng các sản phẩm thủy sản.
Giá trị gia tăng tiện lợi và tăng nhập khẩu để phục vụ nhu cầu các lễ hội cuối năm.